Tại Thanh Hóa vừa diễn ra đợt tập huấn nhằm nâng cao năng lực theo dõi diễn biến tài nguyên rừng cho cán bộ kiểm lâm thuộc Chi cục Kiểm lâm vùng 2.
Bao gồm các tỉnh Nam Định, Ninh Bình, Hà Nam, Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Trong khuôn khổ dự án điều tra đánh giá và giám sát tài nguyên rừng quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Viện Điều tra Quy hoạch rừng phối hợp với Cục Kiểm lâm, Tổng cục Lâm nghiệp tổ chức các khóa tập huấn nâng cao năng lực ứng dụng công nghệ viễn thám.
Và hệ thống thông tin địa lý trong hỗ trợ theo dõi, cập nhật diễn biến tài nguyên rừng.
Khóa tập huấn sẽ trang bị kiến thức về các loại dữ liệu ảnh viễn thám miễn phí hiện nay.
Được sử dụng trong phát hiện, theo dõi diễn biến rừng theo thời gian thực ở Việt Nam.
Bên cạnh đó, đợt tập huấn cũng giới thiệu các công cụ, phương pháp trong cập nhật diễn biến rừng của các tỉnh và hệ thống theo dõi diễn biến rừng hàng năm FRMS do Cục Kiểm lâm, Tổng cục Lâm nghiệp quản lý.